Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 15 bị cáo trong vụ án gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra tại thị trấn Phan Rí Cửa và xã Hòa Minh, huyện Tuy Phong vào ngày 10 tháng 6 năm 2018 vừa qua.
Theo cáo trạng, ngày 10 tháng 6 có rất nhiều người tụ tập trên quốc lộ 1A, khu vực cầu Nam xã Hòa Minh và khu vực cầu sông Lũy, thị trấn Phan Rí Cửa.
Thực hiện hành vi hô hào kích động đám đông người, phá phách, gây náo loạn, sử dụng nhiều hung khí tấn công, ném, đánh vào các lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo đã gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Ảnh hưởng đến sức khỏe và nhiệm vụ của người can thiệp bảo vệ trật tự an toàn công cộng.
Tòa đã tuyên xử phạt bị cáo Hồ Thái Hà 3 năm 6 tháng tù giam, các bị cáo Nguyễn Thanh Phương, Trần Hổ, Huỳnh Văn Sù, Phạm Văn Mẫn, Đặng Ngọc Tấn, Nguyễn Văn Hiếu và Nguyễn Thị Liên, mỗi bị cáo 3 năm tù giam.
Các bị cáo Nguyễn Trường Vĩnh Phúc, Kinh Tấn Hoạch, Nguyễn Tấn Đông, Nguyễn Duy Sang, mỗi bị cáo 2 năm 6 tháng tù giam. Các bị cáo Lê Minh Trường, Lê Thị Ngọc Anh, Phạm Thị Minh Thu, mỗi bị cáo 2 năm tù giam.